Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã đến thăm, chúc Tết đồn biên phòng Simacai, đồn biên phòng Mường Khương và tặng quà cho người nghèo trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Phó Chủ tịch Quốc hội yêu cầu chỉ huy các đơn vị cần phát huy những mặt mạnh, khắc phục những tồn tại, hạn chế để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện tốt công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, tăng cường công tác tuần tra, quản lý đường biên, mốc giới, phối hợp cùng cấp ủy và chính quyền địa phương chăm lo Tết cho cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng 20 suất quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn hai huyện Simacai và Mường Khương.